Tiếp tục các hoạt động trong chuyến thăm chính thức Việt Nam theo lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Hôm nay, Thủ tướng Sri Lanka đã tham dự diễn đàn đầu tư Việt Nam Sri Lanka tại Hà Nội.
Phát biểu tại diễn đàn, Thủ tướng Sri Lanka đã nhấn mạnh về những tiềm năng to lớn.
Trong hợp tác kinh tế thương mại và đầu tư giữa hai nước.
Theo đó, để phấn đấu đưa kim ngạch thương mại song phương sớm đạt mục tiêu 1 tỷ đô la Mỹ.
Trong những năm tới, chính phủ Sri Lanka sẽ nỗ lực đẩy mạnh các lĩnh vực hợp tác hiện nay.
Tích cực triển khai hiệp định khuyến khích và bảo hộ đầu tư.
Cũng như danh mục các lĩnh vực khuyến khích đầu tư giữa hai nước.
Đồng thời thực thi sửa đổi và ký mới các văn kiện hợp tác cho phù hợp với tình hình mới.
Theo số liệu thống kê của Tổng cục Hải quan, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu giữa Việt Nam và Sri Lanka.
Có xu hướng tăng trưởng khả quan khi đạt mốc 192 triệu đô la Mỹ trong năm 2015.
Và đã tăng lên 325,6 triệu đô la Mỹ vào năm 2017.
tính đến hết năm hai nghìn mười sáu
Sri Lanka có 15 dự án đầu tư trực tiếp còn hiệu lực với tổng vốn đầu tư đăng ký là 83,77 triệu đô la Mỹ.
Đứng thứ 48 trên 110 quốc gia và vùng lãnh thổ có đầu tư tại Việt Nam.
Hai bên đã có sự hợp tác tốt đẹp và đạt hiệu quả cao trong các lĩnh vực như.
Nông nghiệp, thủy sản, dệt may, chế tác đá quý, đồ trang sức.